Cũng nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn công ty lớn của Trung Quốc.
Tại cuộc tiếp tập đoàn xây dựng điện lực Trung Quốc Power China, ông Vương Bân.
Tổng giám đốc tập đoàn cho biết, từ năm 2018, Power China tập trung phát triển năng lượng sạch.
Tại Việt Nam, đến nay, tập đoàn tham gia xây dựng nhiều dự án năng lượng với tổng giá trị hợp đồng.
Đạt hơn 9 tỷ đô la Mỹ, sử dụng 1.000 lao động và cam kết sẽ tiếp tục hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết các lĩnh vực mà tập đoàn mong muốn đầu tư tại Việt Nam.
Cũng chính là các lĩnh vực trọng điểm thu hút đầu tư trong và ngoài nước của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao quy mô, tiềm lực, trình độ công nghệ của Power China.
Tại Việt Nam và hoan nghênh kế hoạch mở rộng đầu tư kinh doanh sản xuất của tập đoàn này.
Tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn ô tô điện BYD, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nghe ông Lưu Hoán Minh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị thông tin về những kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Với bốn lĩnh vực chủ yếu là ô tô, điện tử, năng lượng mới và vận tải đường sắt.
Tập đoàn BID đã đầu tư xây dựng nhà máy sản xuất lắp ráp máy tính bảng.
Với tổng vốn đầu tư gần 270 triệu đô la Mỹ tại tỉnh Phú Thọ vào năm 2021.
Với tổng diện tích là 26 hectare và hiện có hơn 9.000 nhân viên.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng tập đoàn BID về những thành công.
Năng lực lớn trong hoạt động đầu tư kinh doanh trên toàn cầu thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh kế hoạch đầu tư mới của tập đoàn tại Việt Nam.
Với cam kết về đóng góp cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Hoạt động xuất khẩu, tạo việc làm cho người lao động địa phương.
Tại cuộc tiếp Tổng giám đốc Tập đoàn Đất hiếm Trung Quốc CREG Liu Lei Yun.
Ông Liu Leyun cho biết quan tâm phát triển ngành công nghiệp đất hiếm Việt Nam.
Là đề nghị hợp tác với các doanh nghiệp chủ chốt của Việt Nam.
Để phát triển ngành khai thác, chế biến đất hiếm tại Việt Nam.
Tập đoàn đất hiếm Trung Quốc đặt mục tiêu tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hợp tác với Tập đoàn Công nghiệp Than Việt Nam và các đơn vị khác.
Nhằm thực hiện việc xây dựng một cộng đồng chiến lược.
và tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khoáng sản quan trọng.
Theo thỏa thuận của lãnh đạo hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng ngành công nghiệp đất hiếm là một ngành công nghiệp chiến lược.
Là nền tảng để phát triển nhiều ngành công nghiệp quan trọng khác.
Quốc hội, Chính phủ Việt Nam hoàn ngành các doanh nghiệp triển khai.
Nghiên cứu các giải pháp sử dụng chữ lượng đất hiếm.
Để phát triển các ngành công nghiệp bán dẫn, công nghệ cao.
Nhằm phát triển khoa học công nghệ, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tại cuộc tiếp ông Desi Dong.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty pin điện tử Housen.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng công ty về những thành công.
Trong hoạt động đầu tư kinh doanh trên toàn cầu thời gian qua.
Và hoan nghênh kế hoạch đầu tư mới tại Việt Nam.
Với cam kết về đóng góp cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Hoạt động xuất khẩu, tạo việc làm cho người lao động.
Lãnh đạo công ty cho biết, công ty hoạt động trong lĩnh vực công nghệ.
Cung cấp pin lithium cho các động cơ điện của các hãng gia công.
OEM cấp 1 về động cơ điện.
Và dự kiến thành lập cơ sở sản xuất mới tại Việt Nam.
Trong tất cả các cuộc gặp lãnh đạo các tập đoàn, doanh nghiệp Trung Quốc.
Đánh giá cao Việt Nam đang là quốc gia có nhiều lợi thế.
Về xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Được nhiều nhà đầu tư quốc tế quan tâm.
Cũng như tìm hiểu các chính sách, cơ hội đầu tư.
Trên nhiều lĩnh vực hai nước có tiềm năng.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ Việt Nam đang chủ động chuẩn bị điều kiện cần thiết.
Để tăng cường hợp tác đầu tư như đẩy nhanh quá trình đào tạo nguồn nhân lực.
Đặc biệt là lao động chất lượng cao trong lĩnh vực công nghệ.
Điện tử và nhiều lĩnh vực khác.
Quốc hội, Chính phủ tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Hoàn thiện hơn nữa chính sách, pháp luật.
Nhằm thu hút ngày càng nhiều tập đoàn, công ty quốc tế lớn.
Đầu tư sản xuất kinh doanh thành công tại Việt Nam.